Tháng 8 năm 1944, trước yêu cầu của cách mạng và dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Tại số nhà 46 Bát Đàn, Hoàn Kiếm, một tổ chức quần chúng của thanh niên Hà Nội trực thuộc Mặt trận Việt Minh đã ra đời.
Mang tên Đoàn Thanh niên Cứu quốc Hoàng Diệu với 60 đoàn viên, trong đó hầu hết là những học sinh các trường Bưởi, Thăng Long và Đồng Khánh.
Năm năm trước, họ là những chàng trai cô gái có tuổi đời còn rất trẻ, nhưng sớm giác ngộ cách mạng.
Trở thành lực lượng nòng cốt của cuộc khởi nghĩa giành chính quyền thành công ở Hà Nội.
Năm 1944, người thanh niên Lê Đức Vân.
Giác ngộ cách mạng, được kết nạp vào Đoàn Thanh niên Cứu quốc Thành Hoàng Diệu và kết nạp Đảng khi mới 16 tuổi.
Khi đó ông và các đoàn viên khác được giao nhiều nhiệm vụ như rải truyền đơn, dán áp phích, treo cờ Việt Minh.
Thành lập các đội tự vệ vũ trang, mở các lớp huấn luyện quân sự cấp tốc, diễn thuyết sung phong ở nơi đông người.
Từ những tờ truyền đơn, những buổi tuyên truyền như thế đã truyền tải đến đông đảo nhân dân nhận thức về Đảng, Bác Hồ và về cách mạng Việt Nam.

Quyền bù nhìn. Một số chiến sĩ của thanh niên cứu quốc thành Hoàng Diệu được giao nhiệm vụ phá bằng được cuộc mít tinh của địch.
Cuộc meeting của địch vừa bắt đầu thì các chiến sĩ bất ngờ chiếm lấy diễn đàn.
Đại diện Việt Minh đứng lên kêu gọi nhân dân ủng hộ Việt Minh, đánh đổ chính phủ bù nhìn thân Nhật, giành chính quyền về tay nhân dân.
Cuộc meeting trở thành cuộc biểu tình tuần hành của quần chúng nhân dân.
Việc phá lễ meeting của địch ngày 17 tháng 8 đã tạo tiền đề cho cuộc khởi nghĩa ngày 19 tháng 8 thành công.